Thông tin mới nhất về diễn biến dịch bệnh COVID-19 ở trong nước, thông tin từ Bộ Y tế vào ngày hôm nay.
Cả nước có thêm 4.331 bệnh nhân được điều trị khỏi bệnh, nâng tổng số ca khỏi bệnh lên hơn 111.300 ca.
Quá trình tiêm chủng vẫn tiếp tục được triển khai khẩn trương với tổng số gần 15,3 triệu liều đã được thực hiện.
Bản tin dịch COVID-19 vào tối nay cũng cho biết có 9.605 ca mắc mới được ghi nhận trong ngày hôm nay, 17 tháng
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương tiếp tục ghi nhận số ca tăng hơn so với ngày hôm qua.